Cả thành phố nói chung và khu vực xã Hồng Hà nói riêng. Thưa quý vị, vụ thảm sát tại huyện Đan Phượng.
Theo phóng viên ANTV đang có mặt tại huyện Đan Phượng.
Thì bước đầu lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Nguyễn Văn Đông.
Sinh năm 1966, trú tại cụm 2, xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng.
Hai trong số ba nạn nhân được đưa đi cấp cứu sáng nay là bà Doãn Thị Việt.
Sinh năm 1971 và cháu Nguyễn Đỗ Huyền My, 1 tuổi, đã tử vong do vết thương quá nặng.
Còn chị Đỗ Thị Hồng Nhung sinh năm 1995 vẫn đang được cấp cứu.
Như tin đã đưa vào sáng nay, Nguyễn Văn Đông vác dao sang nhà em trai là Nguyễn Văn Hải.
Sinh năm 1969 để truy sát.
Tại đây, Đông đã dùng dao đâm chém dã man cả nhà em trai.
Khiến ông Nguyễn Văn Hải và chị Nguyễn Thị Bắc sinh năm 1991, con gái ông Hải tử vong tại chỗ.
Ba nạn nhân bị trọng thương sau đó được đi cấp cứu tại bệnh viện là bà Doãn Thị Việt, vợ ông Hải.
Con dâu ông Hải là Đỗ Thị Nhung và cháu gái ông Hải là Nguyễn Huyền My.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do tranh chấp đất đai giữa hai gia đình từ lâu dẫn đến mâu thuẫn.

Chém chồng xong đứa con dâu chạy ra, đứa con dâu kêu lên thì.
Đứa con gái trong nhà lại chạy ra tiếp.
Mà cái đứa con dâu là đang bế cái đứa cháu. Bây giờ là hiện.

Mẹ chồng thì bị thương đi mang đi viện, mà con dâu cũng bị thương, cháu nội cũng bị thương. Người nhà nạn nhân cho biết. Mẹ chồng nó mới cả đứa con dâu thì vẫn ở phòng mổ, còn con bé con.
Cũng theo người dân, có thể do giữa ông Đông và gia đình người em có mâu thuẫn nên đã xảy ra vụ việc trên.
Hiện trường vụ án đang được lực lượng chức năng phong tỏa và điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo xác minh ban đầu, đối tượng Đông đã có gia đình cùng ở địa phương.
Đối tượng này chưa có tiền án tiền sự.